Thưa quý vị, liên quan đến thông tin lãnh đạo sở ở Bắc Ninh nghi vấn đi chơi golf trong giờ hành chính.
Ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh kiểm tra thông tin báo chí phản ánh.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có để bảo đảm kỷ luật kỷ cương hành chính, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 30 tháng 11.
Và trong thông cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh có yêu cầu các cán bộ công chức liên quan giải trình cụ thể.
Và chỉ đạo cơ quan chức năng xác minh làm rõ, xử lý nghiêm nếu có sai phạm.
Trong thời điểm chính phủ đã nhiều lần chỉ đạo yêu cầu bộ ngành địa phương tiếp tục chấn chỉnh, tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Trong cơ quan hành chính nhà nước các cấp thì sự việc nếu như lãnh đạo sở đi chơi golf giờ hành chính là chính xác.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng cần phải có hình thức kỷ luật thật nghiêm khắc và biện pháp chấn chỉnh nhằm nêu gương trách nhiệm người đứng đầu.
Tuần làm việc 5 buổi mà ra sân golf công tác.
Ba buổi, giám đốc sở này lạ quá.
Là giám đốc và phó giám đốc một sở mà không làm gương cho cấp dưới.
Rồi không hiểu hai lãnh đạo ra sao và cách làm việc có nghiêm chỉnh không.
Mà có phải đây mới là lần đầu bỏ việc đi chơi không?
Nếu đúng một tuần mà chơi golf 3 lần thì còn làm việc gì nữa nhỉ?
Đó là một số ý kiến chia sẻ từ cư dân mạng sau thông tin lãnh đạo một sở tại tỉnh Bắc Ninh đi chơi golf trong giờ làm việc.
Theo đó, một số tờ báo điện tử đã đăng tải phản ánh nội dung vào các ngày 20 tháng 10, 25 tháng 10 và 27 tháng 10.
Tại một số sân golf ở Hà Nội, Quảng Ninh và Hải Phòng đã xuất hiện hình ảnh một số lãnh đạo của một sở ngành tỉnh Bắc Ninh đang đi chơi golf.
Điều đáng nói, đây là những ngày làm việc trong tuần và việc chơi golf được diễn ra trong giờ hành chính.
Ngay sau khi có thông tin, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cũng đã có văn bản yêu cầu các cá nhân được báo chí phản ánh có báo cáo giải trình.
Hiện các cơ quan chức năng cũng đang khẩn trương vào cuộc xác minh để có câu trả lời chính thức về vụ việc và xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Nói chung nên cho mấy người ở tỉnh này thôi việc, vì câu chuyện chơi golf trong giờ làm việc đã từng xảy ra.
Đã có người bị kỷ luật mà vẫn cố tình vi phạm, thay người khác tử tế hơn, không thiếu, răn đe để làm gương và để cấp dưới tôn trọng.
Đúng như phản ánh thì cho giám đốc sở nghỉ hẳn để tiếp tục sự nghiệp chơi golf, để giám đốc tiếp tục với đam mê của mình.
Cần kỷ luật cách chức xuống làm cán bộ thường, không nên chỉ kiểm điểm rút kinh nghiệm hoặc chuyển sang cơ quan đơn vị khác.
Vì người đặt cá nhân lên trên lợi ích của cơ quan đơn vị, thói vô kỷ luật và nêu hình ảnh tiêu cực trong cơ quan.
Luật công chức viên chức đã có những quy định rất cụ thể đối với cán bộ công chức viên chức, người đứng đầu cơ quan đơn vị trong thi hành công vụ, quản lý giờ hành chính.
Thẳng thắn nhìn nhận thực trạng hiện nay, cư dân mạng cho rằng vẫn còn tình trạng cán bộ công chức hay lãnh đạo đơn vị vắng mặt tại công sở trong giờ hành chính làm việc.
Điều này cho thấy việc chấp hành kỷ cương kỷ luật làm việc đã không được bảo đảm theo quy định.
Tháng 10 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã vừa ban hành công điện số 968 yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục chấn chỉnh, tăng cường kỷ luật kỷ cương trong cơ quan hành chính nhà nước các cấp.
Trong đó tăng cường công tác kiểm tra hoạt động công vụ, nhất là kiểm tra đột xuất, phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan đơn vị.
Sau giải trình thì cho thôi việc, để những vị trí đó cho người khác làm.
Thời gian vừa qua đã có nhiều vị giám đốc và phó giám đốc sở ở các tỉnh đã có những vi phạm mà báo chí đã nêu cũng khá nhiều.
Vì vậy rất mong các vị nếu cảm thấy bản thân không gánh vác nổi thì đứng sang một bên để những người đủ sức đủ tài đảm đương thay thế.
Trong hơn 1 triệu cán bộ công chức viên chức kể cả lãnh đạo thì chúng ta cũng không kỳ vọng tất cả mọi người đều tốt, đều thực hiện nghiêm, thực hiện đúng quy định, đúng kỷ cương, mà cá biệt có người này người khác.
Quan trọng là khi phát hiện thì chúng ta phải xử lý để giáo dục làm gương cho những người khác.
Quan điểm của chúng ta là xử lý một người để giáo dục nhiều người, xử lý một người để răn đe nhiều người, nhiều sự việc khác.
Nhất là đối với cán bộ đứng đầu, nếu vi phạm thì ảnh hưởng rất lớn và ảnh hưởng đến toàn bộ cơ quan.
Cần xử lý nghiêm những trường hợp cán bộ sử dụng giờ hành chính đi làm việc riêng, đi du lịch hay đi lễ là nội dung đang được cư dân mạng chia sẻ.
Trên cơ sở đó, nâng cao đạo đức công vụ trong đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền.